Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Thế Hùng.
Còn gọi là Cò, 73 tuổi, trú tại phường 14 quận Phú Nhuận, tp Hồ Chí Minh về hành vi giết người.
Bị can Hùng đã gây ra vụ án giết người trên địa bàn xã Cẩm Giang, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Nạn nhân là một người phụ nữ 64 tuổi tử vong và chồng của nạn nhân 64 tuổi bị thương tích nặng.
Sau hơn một ngày điều tra, cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với công an huyện Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Bắt khẩn cấp Nguyễn Thế Hùng đưa về Tây Ninh phục vụ điều tra.
Đối tượng Hùng khai nhận do có mâu thuẫn trong việc phân chia đất của gia đình nên đã đến nhà người cháu để giải quyết.
Tại đây, Hùng thấy nạn nhân ở nhà một mình nên dùng búa đánh nhiều nhát vào người làm nạn nhân tử vong.
Sau đó thấy chồng nạn nhân về, Hùng tiếp tục dùng dao chém vào người chồng gây thương tích nặng.
Gây án xong, đối tượng bỏ trốn về Cần Thơ.
Liên quan đến vụ cha dượng đánh đập cháu bé ở Bình Phước, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vừa khởi tố Lê Đức Thắng.
Tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài để điều tra về tội hành hạ người khác.
Thắng đã sử dụng tay và chân đánh gây thương tích cho cháu bé 9 tuổi là con riêng của vợ.
Khiến cháu bị tổn hại về sức khỏe và tinh thần với tỷ lệ tổn thương cơ thể là 6%.
Đoạn clip ghi lại hình ảnh Thắng hành hạ cháu bé xuất hiện trên mạng xã hội có độ dài hơn 2 phút.
Sau khi phát hiện vụ việc, công an thành phố Đồng Xoài đã bắt giữ khẩn cấp Lê Đức Thắng.
Đại diện Viện Kiểm sát đã công bố xong mức án đề nghị đối với 86 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trương Mỹ Lan tử hình về ba tội danh.
Tham mô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng và đưa hối lộ.
đại diện viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo trương hội vân từ mười chín đến hai mươi năm tù về tội tham mô tài sản
Bị cáo Chu Lập Cơ bị đề nghị từ 11 đến 12 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng. Bị cáo Đỗ Thị Nhàn tù chung thân về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí từ 10 đến 11 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Các bị cáo khác bị đề nghị từ 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo đến 20 năm tù giam.
Liên quan đến vụ cha dượng đánh đập cháu bé xảy ra tại tỉnh Bình Phước.
Công an thành phố Đồng Xoài vừa tiến hành khởi tố đối với Lê Đức Thắng, 42 tuổi.
Trú tại phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài để điều tra về tội hành hạ người khác.
Cơ quan công an điều tra xác định Thắng đã sử dụng tay chân đánh gây thương tích cho cháu bé 9 tuổi là con riêng của vợ.
Khiến cháu bị tổn hại về sức khỏe và tinh thần với tỷ lệ tổn thương cơ thể là 6.
Như tin đã đưa, trước đó trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip với độ dài hơn 2 phút về hình ảnh đối tượng.
Lê Đức Thắng dùng chân đá đạp và dùng tay đánh vào người bé trai dù cháu kêu khóc thảm thiết xin tha.
Sau khi phát hiện vụ việc, công an thành phố Đồng Xoài đã bắt giữ khẩn cấp đối với Lê Đức Thắng.
Với vai trò là giám đốc của một công ty bảo hiểm, Hồng cùng nhiều đối tượng đã lập nhiều hồ sơ yêu cầu bồi thường giả.
Để chiếm đoạt số tiền gần 4 tỷ đồng.
Công an tỉnh Ninh Bình vừa tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lê Văn Hồng.
Trú tại tỉnh Thanh Hóa và ba người khác về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định Lê Văn Hồng trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Với vai trò là cố vấn giám đốc một công ty bảo hiểm trên địa bàn thành phố Ninh Bình.
Đã lợi dụng việc bản thân có điều kiện tiếp cận hồ sơ yêu cầu bồi thường bảo hiểm.
Đối với chủ phương tiện xe ô tô gây tai nạn giao thông nên đã câu kết với một số đối tượng.
Trong và ngoài công ty bảo hiểm của mình để lập ra nhiều hồ sơ yêu cầu bồi thường giả.
Để mang đi lừa đảo chiếm đoạt tổng số tiền gần 4 tỷ đồng của nhiều công ty bảo hiểm.
Trên địa bàn tỉnh Ninh Bình và một số địa phương khác.
Với hành vi vận chuyển hàng cấm, Đồng Văn Thuận và Lê Phước Hiệp cùng trú tại huyện Châu Thành.
Tỉnh Đồng Tháp vừa bị công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long khởi tố để điều tra.
trước đó vào tối ngày mười năm tháng hai lực lượng công an bắt quả tang đồng văn thuận
Điều khiển xe ô tô chở theo Lê Phước Hiệp đang vận chuyển 6.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Gồm Jet, Hero và Scott. Qua điều tra, Thuận khai nhận trở thuê cho một người đàn ông.
Không rõ địa chỉ từ tỉnh Long An về tỉnh Vĩnh Long với giá 2 triệu đồng. Khi đến địa điểm.
Xã Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long thì bị bắt quả tang.
Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa vừa công bố thông tin ban đầu về các kết quả xét nghiệm.
Trên các mẫu bệnh phẩm trong quán cơm gà Trâm Anh.
Theo đó, kết quả kiểm nghiệm các mẫu gà xé, cơm chan sốt trứng, hành phi, dưa chua.
Đều bị nhiễm khuẩn.
Kết hợp thông tin điều tra dịch tễ, triệu chứng lâm sàng, kết quả kiểm nghiệm mẫu bệnh phẩm.
Của bệnh nhân và kết quả kiểm nghiệm mẫu thực phẩm, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa nhận định.
Đây là một vụ ngộ độc thực phẩm do vi sinh vật vi khuẩn Salmonella spp Bacillus cereus.
Staphylococcus aureus. Tính đến tối ngày 18 tháng 3, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa ghi nhận.
Số người ngộ độc đã lên đến 367 người, tăng 7 ca so với ngày 17 tháng 3 và hiện còn 75 bệnh nhân.
Điều trị ở 10 bệnh viện và trung tâm y tế tại địa phương.
Bảy bánh heroin là tăng vật vừa được công an tỉnh Lai Châu thu giữ khi bắt bốn đối tượng.
Trong quá trình triệt phá các chuyên án ma túy tại huyện Mường Tè và huyện Sìn Hồ.
Hôm qua tại xã Can Hồ, huyện Mường Tè, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Quang Tuấn.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 4 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án bắt khẩn cấp Giàng Ali cùng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 15 tháng 3 tại xã Chăn Nưa, huyện Sìn Hồ, Công an tỉnh Lai Châu bắt quả tang Phá A Lử.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ ba bánh heroin.
Ngày 16 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu cũng triệt phá.
Điểm bán lẻ ma túy tại thành phố Lai Châu, bắt quả tang Vàng An Ánh mua bán và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy tại nơi ở.
Trong khi đó, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Cũng vừa phá chuyên án bắt quả tang Văn Quốc Huy, 30 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Huy rất tinh vi trong thủ đoạn và luôn luôn cảnh giác khi thực hiện giao dịch với con nghiện.
Địa điểm sẽ do Huy tự chọn chứ không có nơi cố định.
Các trinh sát bắt quả tang Huy khi đang giao ma túy trước số nhà 860 Trường Trinh.
Thu giữ 6 gói ni lông chứa tinh thể rắn trong người đối tượng.
Tại cơ quan công an, Huy khai nhận số tinh thể trên là ma túy đá.
Và được liên hệ lấy từ một người đàn ông không rõ lai lịch tại tỉnh Quảng Nam.
Đem về thành phố Đà Nẵng phân chia bán lại kiếm lời.
Lợi dụng việc du khách nước ngoài sang Việt Nam không hiểu rõ luật.
Hai đối tượng quốc tịch Pakistan và Iran đã giả danh là cảnh sát Interpol.
Để đe dọa rồi chiếm đoạt tài sản.
Và đã bị công an phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội kịp thời bắt giữ.
Theo tài liệu của cơ quan công an, ngày 12 tháng 3 khi đang tuần tra.
Công an phường Hàng Trống phát hiện hai người đàn ông nước ngoài.
Có hành động chặn một khách du lịch nước ngoài, yêu cầu đưa hộ chiếu và ví tiền.
Mời về trụ sở làm việc, cơ quan công an xác định hai đối tượng có quốc tịch Pakistan và Iran.
Đã làm giả một tấm thẻ cảnh sát Interpol này ở Thái Lan.
Với mục đích đe dọa du khách nước ngoài rồi chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, hai đối tượng này cũng đã chiếm đoạt của một du khách Ấn Độ số tiền 10 triệu đồng.
Công an quận Hoàn Kiếm đang phối hợp với các đơn vị có liên quan khai thác mở rộng.
Và củng cố tài liệu xử lý đối tượng theo pháp luật Việt Nam.
Những năm gần đây, mạng xã hội đã trở thành nơi trao đổi mua bán hàng hóa hết sức nhộn nhịp.
Trong đó việc hình thành các hội nhóm mua bán sản phẩm dịch vụ.
Đang ngày càng thu hút sự tham gia của cả người bán lẫn người mua.
Tuy nhiên cũng đã xuất hiện tình trạng nhiều kẻ gian lợi dụng sự tin tưởng của người cùng chung hội nhóm.
Để lừa đảo trục lợi bằng cách yêu cầu người mua chuyển khoản tiền cọc hoặc chuyển tiền trước.
Rồi sau đó không giao hàng hoặc cắt liên lạc.
Đối tượng này vừa bị công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên bắt về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng đó là lập tài khoản Facebook tham gia vào các hội nhóm để tìm kiếm khách hàng.
Chào mời các sản phẩm sữa và thực phẩm chức năng với giá rẻ hơn giá thị trường.
Khi khách hàng chuyển tiền thành công, đối tượng lập tức rút toàn bộ số tiền.
Đồng thời cắt liên lạc với khách hàng và đơn vị cung cấp sản phẩm. Số gian hàng không chính thống và lừa đảo có thể tràn lan ra và người dùng thì họ có những người ta hiểu biết chưa tốt nên là người ta vẫn phải mua phải những cái gian hàng như thế. Thực sự tôi mong là các cơ quan chức năng nên khắt khe hơn những cái vụ lừa đảo trên mạng xã hội để răn đe cho những.
Còn người phụ nữ này đã mất 5 triệu đồng sau khi chuyển khoản tiền cọc để mua một chiếc xe cũ.
Cho một đối tượng bán lạ tìm được qua một nhóm chuyên về thanh lý xe.
Bài học kinh nghiệm mà chị rút ra đó là với bất cứ giao dịch nào mua bán trên mạng.
Hay thông qua các hội nhóm thì yêu cầu tiên quyết đó là phải kiểm tra kỹ thông tin người bán.
Thực ra bất kỳ khi nào mua cái gì cũng thế, khi mà trước khi mình chuyển tiền cho bất cứ một ai.
Thì phải kiểm tra thật kỹ thông tin.
Thông tin về bản thân cái người được mua, những thông tin cái sản phẩm dịch vụ mà mình sẽ sử dụng.
Nó có chắc chắn là của người đấy hay không.
Hay là những cái nguồn thông tin nào mà có thể kiểm tra được là phải kiểm tra.
Nếu mà cảm thấy lăn tăn thì hãy dừng chuyển khoản, dù là số tiền nhỏ cũng đừng chuyển khoản.
Bởi vì nhiều người như thế sẽ thành số tiền rất lớn cho đối tượng đó tiếp tục làm cái việc lừa đảo mọi người.
Trên nhiều hội nhóm mua bán của Facebook hiện nay xuất hiện không ít tình trạng các đối tượng.
Lập các tài khoản, đăng các thông tin bán sản phẩm, dịch vụ thường với giá cả cạnh tranh, hấp dẫn hơn.
Sau khi có người đặt mua thì yêu cầu đặt cọc hoặc thanh toán trước.
Nhưng chúng không thực hiện nghĩa vụ chuyển hàng hoặc chuyển hàng không đúng với sản phẩm, dịch vụ quảng cáo.
Đồng thời ngay lập tức xóa tài khoản, chặn cuộc gọi, khiến cho người mua không thể liên lạc được.
Đối với những cái shop lạ và đặc biệt là có chính sách khuyến mãi hoặc là những cái chính sách giá cực kỳ là hấp dẫn.
Thì chúng ta phải hết sức thận trọng và phải có cái cơ chế để đảm bảo kiểm tra được chất lượng của hàng hóa khi.
Và cái yêu cầu về hoàn hủy đơn hàng cũng như là trả lại tiền khi mà không ưng đối với cái sản phẩm dịch vụ đó.
Theo các chuyên gia, các đối tượng thường đánh vào tâm lý thích mua hàng giá rẻ của người tiêu dùng để thực hiện hành vi lừa đảo.
Bên cạnh đó, khi dính chiêu lừa này, nhiều người lại chọn cách bỏ qua bởi số tiền bị lừa không lớn.
Đồng thời, các đối tượng liên tục thay đổi tài khoản khiến cho nhiều người tiếp tục bị lừa.
Vì thế, mỗi người cần phải nâng cao cảnh giác và lên tiếng cảnh báo cho những người xung quanh để tránh bị lừa đảo.
Những kẻ lừa đảo thường tạo ra cảm giác cấp bách để chúng có thể vượt qua khả năng nhận định của bạn.
Những cuộc gọi, tin nhắn kết thúc, thúc giục phải hành động nhanh như thời gian khuyến mại đã hết.
Trong tình huống này, bạn cần phải dành thời gian suy nghĩ thật kỹ và đặt câu hỏi, tìm hiểu nội dung, thông tin để tránh dồn vào tình huống xấu.
Mua bán hàng trực tuyến trên các mạng xã hội đã tạo ra cơ hội kinh doanh lớn cho nhiều người bán và sự thuận tiện nhanh chóng cho người mua.
Tuy nhiên, hãy trở thành người tiêu dùng thông thái để mua được những sản phẩm, dịch vụ tốt theo nhu cầu và không trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo ngày càng tinh vi.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự tuyên phạt hai bị cáo Nguyễn Minh Phúc 18 tuổi và Lê Hồng Hào 20 tuổi.
Cùng trú tại thành phố Rạch Giá tổng cộng 14 năm tù về tội giết người. Bị hại trong vụ án này là Danh Thanh Phong, 16 tuổi, là bạn của hai bị cáo.
Theo cáo trạng vào ngày 26 tháng 9 năm 2022, Phúc, Hào và Phong cùng hai người khác đến chơi tại nhà của người quen ở phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tại đây giữa Phong và Phúc xảy ra mâu thuẫn nên Phong đã dùng tay đánh Phúc nhưng không gây thương tích.
Sau đó Phúc rủ Phong ra đầu hẻm giải quyết. Khi ra đến điểm hẹn, Phúc bất ngờ lấy cây búa mà Hào đưa cho trước đó chém liên tiếp hai nhát từ phía sau của Phong, làm nạn nhân gục xuống đường.
Sau khi gây án, Phúc rời khỏi hiện trường, còn Phong được đưa đi cấp cứu và điều trị vết thương. Thời điểm này Phong chưa đủ 16 tuổi.
Theo kết luận giám định pháp y thì tỷ lệ thương tật mà Phúc gây ra cho Phong là 32%. Sau khi nghị án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Minh Phúc 5 năm tù, Lê Hồng Hào 9 năm tù cùng với tội giết người.
Sau hơn 5 tiếng đồng hồ xảy ra cháy, đến 9 giờ tối qua, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa đã dập tắt đám cháy tại công ty cổ phần Kim khí Long An tại phường An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 4 giờ chiều qua. Công nhân phát hiện khói lửa bốc lên từ khu vực nhà xưởng của công ty nên dùng vòi nước dập lửa nhưng bất thành do ngọn lửa bốc cháy quá lớn.
Tại hiện trường, cột khói lửa bốc cao hàng chục mét, uy hiếp các nhà dân bên cạnh.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai cùng Công an thành phố Biên Hòa đã điều động 6 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hơn 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Sau hơn 5 tiếng đồng hồ xảy ra cháy, lực lượng công an đã khống chế và dập tắt được ngọn lửa hoàn toàn.
Bước đầu ghi nhận vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng đã thiêu rụi kho xưởng rộng hàng nghìn mét vuông và nhiều hàng hóa vật liệu bên trong.
Ước tính thiệt hại về tài sản là rất lớn.